Để bảo đảm an ninh trật tự xã hội, an toàn các mục tiêu, các sự kiện chính trị, văn hóa.
Đặc biệt là Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Ngày 8 tháng 1, Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020.
Năm 2019, Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức điều tra khám phá 567 trên 600 vụ phạm pháp hình sự.
Lập hồ sơ xử lý 1.146 đối tượng, xử lý 160 vụ buôn bán hàng cấm, gian lận thương mại.
Thu giữ số hàng trị giá hơn 10 tỷ đồng.
Để bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, thời gian tới lực lượng công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục chủ động phát hiện.
Kịp thời đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm, giải quyết kịp thời các vấn đề phức tạp nảy sinh.
Và những nguy cơ gây mất an ninh ở các địa bàn trọng điểm.
Trước mắt, lực lượng công an trong tỉnh tập trung thực hiện hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, bảo đảm cho người dân vui Tết đón xuân.